Bức xúc trước hành vi lấn làn vượt ẩu của tài xế xe khách trên đèo Bảo Lộc, một người dân trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp toàn bộ camera hành trình đến cơ quan công an.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành vào cuộc xác minh, mời làm việc và lập biên bản với tài xế vượt ẩu theo quy định.
Vào sáng ngày 15 tháng 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với Nguyễn Trường Duy, sinh năm 1988, trú tại phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc, về hành vi vượt xe trong những trường hợp không được vượt.
Trước đó, theo đơn phản ánh của anh Hoàng Bảo Quý, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, trình báo vào trưa ngày 21 tháng 5, trên quốc lộ 20 đoạn qua đèo Bảo Lộc, xe ô tô biển kiểm soát 49A 28716 đang lưu thông.
Theo hướng đèo Bảo Lộc, Đạo Hoài đã lấn làn qua phần đường bên trái của hai xe tải cùng chiều rồi đối đầu với xe của anh Quý đang lên đèo Bảo Lộc.
Rất may cả bốn xe kịp thời phanh gấp nên không có va chạm xảy ra. Anh Quý đã gửi kèm theo camera hành trình trên xe và ghi nhận toàn bộ sự việc tới cơ quan công an.
Tại buổi làm việc, anh Duy đã thừa nhận mình là người điều khiển xe vượt ẩu, đồng thời chấp hành biên bản vi phạm hành chính về lỗi vượt xe trong những trường hợp không được vượt.